Tại thành phố Hạ Long, Ban chỉ đạo đề án Trung ương 6 do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với tỉnh Quảng Ninh về việc thực hiện đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực.
Về xây dựng đề án khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Tỉnh Quảng Ninh đã thẳng thắn nhận định những hạn chế yếu kém từ thực tiễn.
Mạnh dạn đề ra các giải pháp để từng bước nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của Đảng, thực hiện tinh giản bộ máy biên chế.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Việc đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng, xây dựng bộ máy tinh gọn, hiệu quả.
Vừa là nhiệm vụ trước mắt, vừa là nhiệm vụ lâu dài, đòi hỏi sự kiên trì, quyết liệt trong triển khai.
Vì vậy, rất cần sự hiến kế từ thực tiễn công tác của các địa phương, đơn vị.
Về đề án khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Yêu cầu đặt ra đối với việc xây dựng khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn là cần xây dựng một bộ máy chính quyền hiện đại.
Gọn nhẹ, hiệu lực, hiệu quả, được phân cấp mạnh về thẩm quyền trong quản lý.
Thiết lập các thể chế hành chính, đầu tư, thương mại theo chuẩn mực quốc tế.
Đủ sức cạnh tranh với các mô hình tương tự trong khu vực và trên thế giới.
Nhằm thu hút đầu tư, thương mại quốc tế, bảo đảm trong khuôn khổ hiến pháp.
Phù hợp với cam kết quốc tế và điều kiện thực tế của Việt Nam.
Các thể chế chính sách này phải bảo đảm tính nhất quán, ổn định và lâu dài.